Công an thành phố Hà Nội đã và đang có nhiều biện pháp mạnh. Qua 2 năm thực hiện Nghị định 96 của Chính phủ, toàn thành phố đã giảm 403 cơ sở cầm đồ, kinh doanh tài chính. Tính đến ngày 30 tháng 9 năm 2018, các cơ quan chức năng đã cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự cho 1.037 cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ. Từ tháng 10 năm 2016 đến nay, các đơn vị trong công an thành phố đã bắt khởi tố 25 vụ án với 48 bị can, triệt phá 5 ổ nhóm tội phạm có tổ chức hoạt động cho vay.
Giải họ, cầm đồ trên địa bàn thành phố Hà Nội, bắt 16 đối tượng có liên quan.
Thời gian tới, Công an thành phố Hà Nội tiếp tục tham mưu với Ủy ban nhân dân thành phố ban hành các văn bản chỉ đạo các sở ngành liên quan, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tăng cường công tác quản lý hành chính về an ninh trật tự đối với hoạt động kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Chủ động phối hợp với các ban ngành đoàn thể, các cơ quan thông tấn báo chí, tăng cường tuyên truyền về các quy định của pháp luật trong dịch vụ kinh doanh dịch vụ cầm đồ, thông báo rộng rãi các phương thức, thủ đoạn của tội phạm lợi dụng hoạt động này để người dân biết, cảnh giác, tố giác các hành vi vi phạm cho cơ quan chức năng.
Với vỏ bọc là tập đoàn, các đối tượng đã cho vay với lãi suất lên đến trên 300% một năm. Để điều tra, truy xét và đưa ra băng nhóm tội phạm này ra ánh sáng là sự nỗ lực và quyết tâm rất lớn của lực lượng cảnh sát hình sự.
Việc đánh sập đường dây này cũng là lời cảnh tỉnh với các tổ chức cá nhân đang có hoạt động tín dụng đen gây mất an ninh trật tự tại các địa phương trên cả nước. Đây là khẳng định của Đại tá Phạm Văn Tám, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an trong cuộc trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tập đoàn Nam Long trên danh nghĩa đang hợp tác với ngân hàng, nhưng thực tế đây là công ty ma không đăng ký, lĩnh vực hoạt động chính là tín dụng đen với quy mô 26 chi nhánh tại 63 tỉnh, thành phố.
Mỗi chi nhánh phụ trách khoảng 2 đến 5 tỉnh do một người làm quản lý. Tính đến thời điểm bị cơ quan điều tra khởi tố, có khoảng 200 bị hại đã chuyển tiền vào trên 30 tài khoản của tổ chức tội phạm này với tổng số tiền giao dịch lên đến trên 510 tỷ đồng.
Hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt, vận động đầu thú, xử lý 7 đối tượng về các hành vi cố ý gây thương tích, bắt giữ người trái pháp luật và cho vay nặng lãi.
Vâng, xin cảm ơn Đại tá Phạm Văn Tám đã dành thời gian cho khán giả truyền hình Công an.
Dân. Thưa đồng chí, xin đồng chí cho biết là quy mô cũng như là mức độ nguy hiểm của đường dây tội phạm này là như thế nào ạ?
Cái công ty 55 này là thứ nhất là vì quy mô về tổ chức nó trong phạm vi toàn quốc. Thứ hai nữa là cơ cấu về tổ chức rất là chặt chẽ, có quy trình huấn luyện, có nội quy, có kỷ luật, rất là hà khắc đối với nhân viên nếu như mà vi phạm hợp đồng. Đấy, cho nên là thực tế đã xảy ra cái việc mà chính anh Nguyễn Văn Minh là một trong những nạn nhân để mà vi phạm cái nội quy của công ty nên là đã bị đánh cho đến chết.
Thì chỉ cái công ty này nó hoạt động từ giữa năm 2017 và đến khi bị triệt phá thì cái xác định ban đầu cho đến nay mà nói là cái lưu lượng chuyển khoản tiền mặt mà các đối tượng cho vay là hơn 500 tỷ. Đấy.
Thì đây là chỉ bước đầu chỉ làm rõ các hành vi của các đối tượng cầm đầu ở trên công ty.
Vâng, xin đồng chí cho biết là đường dây tội phạm này đã bị triệt xóa như thế nào?
Và trong quá trình điều tra khám phá thì lực lượng cảnh sát hình sự đã gặp những khó khăn như thế nào ạ?
Trên cái tinh thần cái kết quả điều tra ban đầu của công an thành phố thì lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Và có cái chỉ đạo là thành lập một cái ban chuyên án do đồng chí Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự Đại tá Trần Ngọc Hà trưởng ban.
Trong cái quá trình điều tra thì việc xác định bị hại trong cái vụ án này thì cũng rất là khó khăn, bởi vì cũng rất nhiều người đã là nạn nhân.
Thế nhưng mà hiện nay người ta đã thanh toán tất toán với lại công ty Nam Long rồi.
Cho nên là người ta cũng không muốn liên quan đến các đối tượng này.
Thứ hai nữa là hiện nay cũng còn một số lớn các bị hại mà hiện nay đang là còn nợ tiền của công ty, của các đối tượng này.
Thì chúng tôi cũng đang phối hợp với công an các đơn vị địa phương để truy tìm.
Chúng tôi kêu gọi những người này tự giác hoặc là cung cấp các cái thông tin mà mình biết và có liên quan đến vụ án để cơ quan điều tra thu thập.
Từ việc triệt xóa thành công cái chuyên án này thì đồng chí có thể đưa ra nhận định là cái loại tội phạm tín dụng đen hiện nay đang có diễn biến ra sao ạ?
Cái tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen hiện nay là không riêng của Thanh Hóa mà còn các địa phương khác.
Xảy ra đang là vấn đề bức xúc nổi lên.
Và chúng ta có thể khẳng định như là tội phạm mà liên quan đến hoạt động tín dụng đen là tội phạm hoạt động có tổ chức.
Liên quan đến các băng nhóm.
Cho nên đây cũng là cái mục tiêu đấu tranh của lực lượng cảnh sát hình sự.
Thưa đồng chí là việc triệt xóa thành công chuyên án này thì có ý nghĩa cảnh báo như thế nào?
Đối với các công ty cũng như là đối tượng mà đang núp bóng tội phạm tín dụng đen để hoạt động phạm tội ạ?
Cái việc mà hoạt động tín dụng đen này thì không những các cá nhân, các đối tượng thực hiện mà còn phần lớn là do các cái cơ sở cầm đồ, các công ty tài chính hoặc là các cái doanh nghiệp mà núp bóng.
Thì việc triệt phá cái này cũng có một cái ý nghĩa tức là cảnh báo.
Thứ nhất là đối và đối răn đe đối với lại các cái đối tượng mà đã thành lập ra các công ty ma hoặc là núp bóng doanh nghiệp để hoạt động ra cái tín dụng đen và các.
Vi phạm pháp luật khác. Thứ hai nữa là cảnh báo.

Trong một cái điều kiện hoàn cảnh nào đó mà phải vay tiền của các đối tượng này thì phải luôn luôn cảnh giác.
Không nên nhẹ dạ cả tin vào những các đối tượng này.
một lần nữa xin cảm ơn đại tá đã dành thời gian cho chủ hình cơ quan nhân dân
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng, làm rõ quy mô, tính chất, mức độ và vai trò của từng đối tượng trong vụ án.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đây cũng là chiến công bước đầu của ban chuyên án, khẳng định sự phối hợp hiệu quả giữa các lực lượng.
Áp dụng linh hoạt các biện pháp nghiệp vụ, thể hiện tinh thần khẩn trương, kiên quyết đấu tranh chấn áp tội phạm của lực lượng công an nhân dân.
Tại Quảng Ninh, vào khoảng 23 h 52 phút đêm ngày hôm qua mùng 2 tháng 12.
Tại dự án Citadines Marina Hạ Long ở phường Hùng Thắng, thành phố Hạ Long.
Đoàn Vingroup làm chủ đầu tư đã xảy ra vụ tai nạn lao động khiến hai công nhân tử vong.
Danh tính của hai công nhân tử vong được xác định là Trần Văn Trang, sinh năm 1999, quê quán ở Tuyên Quang.
Và Bàn Văn Thọ sinh năm 2000, quê quán Yên Bái.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Cùng các đơn vị liên quan lập tức đến hiện trường xử lý sự cố.
Qua lời khai của các công nhân, trong khi đang đổ bê tông sàn tầng 4 thì bị sập.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương điều tra.
Nguyên nhân vụ tai nạn, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã hỗ trợ 6 triệu đồng.
Cho mỗi gia đình công nhân bị tử vong.
Ba nhà dân bị cuốn trôi hoàn toàn xuống sông, một căn khác có nguy cơ sạt lở, buộc phải di rời đến nơi an toàn.
Đó là hậu quả của vụ sạt lở đất bờ sông nghiêm trọng xảy ra vào lúc 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
Tại khu vực tổ 14 khóm Tây Khánh 5, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Rất may là vụ sạt lở xảy ra vào ban ngày nên không gây thiệt hại về người.
Vụ sạt lở nằm ngay trên tuyến tỉnh lộ 943 nối thành phố Long Xuyên, huyện Thoại Sơn.
Lượng phương tiện qua lại tương đối nhiều nên tình hình giao thông ở khu vực này trở nên phức tạp.
Ngay sau khi sạt lở xảy ra, chính quyền thành phố Long Xuyên đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an.
Quân đội tổ chức phân luồng giao thông và hỗ trợ người dân di rời tài sản đến nơi an toàn.
Vụ sạt lở đã làm 3 căn nhà bị cuốn trôi hoàn toàn xuống sông, một căn nhà bị ảnh hưởng.
Buộc phải di rời đến khu vực an toàn.
Trước mắt, thành phố Long Xuyên sẽ hỗ trợ cho hộ dân có nhà bị cuốn trôi, mỗi hộ 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, tình trạng nước biển xâm thực diễn ra ngày càng nhiều.
Khiến người dân ở xóm Vĩnh Long, thôn An Vĩnh, xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi vô cùng lo lắng.
Trước thực trạng trên, nhiều người dân đã góp tiền tự xây kè chắn sóng.
Thế nhưng chỉ được một thời gian ngắn là những cái kẻ chắn sóng này lại bị sóng đánh hỏng.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi.
Lo sợ trước tình trạng sóng biển gây sạt lở, năm 2000.
Năm 2008, ông Đỗ Văn Có, 70 tuổi, ở xóm Vĩnh Long, thôn An Vĩnh, xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Cùng với một số hộ dân ở cùng xóm đã tự góp tiền để xây kè chắn sóng.
Ở thời điểm đó, riêng ông Có đã đầu tư hơn 35 triệu đồng để xây dựng kè chắn sóng bằng bê tông kiên cố.
Quê hương chưa giải phóng á, thì cái bờ biển nó nằm miết ngoài kia kìa, tới bốn cái đà lưới, bốn đà lưới phơi mạnh đó.
Nhưng mà sau khi chú về thì nói chung là đi bộ đội về thì nói chung bà con người ta bỏ chạy.
Bảo dân làng chạy hết, bây giờ không tu bổ bầu bổ hết cho nên tự nó lỡ miết.
Nó lở từ đó mà vô đây gần có 50 mét.
Cho nên bây giờ là nói chung nhân dân bây giờ họ thấy được cái cảnh thế này á.
Thì người ta tự cày, người ta tự làm, tự tu bổ, người ta giữ vườn tược để người ta ở, người ta sống.
Do người dân tự.
Đầu tư, vốn ít, chất lượng công trình về lâu dài không thể bảo đảm an toàn.
Chính vì vậy, chính quyền địa phương cùng các ban ngành chức năng cần có biện pháp hiệu quả.
Theo thống kê của Ủy ban nhân dân xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi, ngoài thôn An Vĩnh.
Hiện toàn xã có gần 4 km bờ biển đang đứng trước nguy cơ sạt lở nặng.
Về cái đây là cái biện pháp trước mắt.
Về lâu dài thì hiện tại thì địa phương đã có nhiều cái văn bản.
Kể cả trong các buổi tiếp xúc của đại biểu Quốc hội cũng như Hội đồng nhân dân các cấp.
Thì đề nghị nhà nước nên quan tâm cái đầu tư xây dựng cái đê kè chắn sóng ven biển.
Đoạn từ Kỳ Xuyên cho đến An Vĩnh dài khoảng 3,5 km.
Vấn đề này thì về kinh phí thì tương đối lớn, do vậy cho nên là cũng vượt khỏi cái tầm quy mô đầu tư của tỉnh.
Thì chắc là đề nghị là trung ương cũng nên quan tâm xem xét.
Sớm hỗ trợ thì hạn chế cái việc triều cường và cái việc biến đổi khí hậu mà xâm thực cái bờ biển.
Làm ảnh hưởng đến cái đời sống sinh hoạt của nhân dân.
Trước thực trạng nước biển xâm thực như hiện nay, các ban ngành chức năng của thành phố.
Của tỉnh và trung ương cần quan tâm kêu gọi đầu tư xây kè chắn sóng kiên cố.
Có vậy mới bảo đảm an sinh cho người dân vùng ven biển.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý diễn ra trong 24 giờ qua.
Nhịp sống 24 trên 7 từ trường.
Quay phía Nam sẽ tiếp tục chương trình sau ít phút.
sau khi trận đấu giữa u hai mươi ba việt nam và philippines kết thúc

Cơ hội và thách thức của ngành gỗ nhập khẩu sẽ là những thông tin chính của bản tin. Như thường lệ, trước tiên mời quý vị theo dõi những thông tin vừa được cập nhật. Sau khi trận đấu giữa U23 Việt Nam và Philippines kết thúc, dòng người đã ồ ạt di chuyển trên khắp các tuyến đường thuộc địa bàn quận 1 cho đến quận 5 thành phố Hồ Chí Minh như Trần Hưng Đạo, Nguyễn Huệ, Nguyễn Văn Cừ.
Võ Văn Kiệt, Lê Lợi, Nguyễn Thái Học, Tôn Đức Thắng.
Đến rạng sáng nay ngày 3 tháng 12, nhiều thanh niên tụ tập chạy xe thành đoàn.
Nẹt bô bóp còi inh ỏi khiến giao thông hỗn loạn.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động đã tung 100% lực lượng xuống đường.
Kiểm soát tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn giao thông.
Năm trường hợp thanh thiếu niên hò hét chạy xe gây rối đã bị xử lý.
Tạm giữ 25 xe máy, trong đó xử lý 38 trường hợp chạy thành đoàn ba vi phạm nồng độ cồn.
Đến gần 3 giờ sáng nay ngày 3 tháng 12.
Các đơn vị nghiệp vụ công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh mới giải quyết xong hiện trường.
Và đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của hai vụ tai nạn liên tiếp.
Cùng xảy ra trên đường Phạm Văn Đồng khiến ba người bị thương.
Trước đó khoảng 23 h 45 phút tối ngày 2 tháng 12, xe container biển số 51R.
Lùi từ công trình xây dựng trung tâm thương mại Gigamall phường Hiệp Bình Chánh ra đường Phạm Văn Đồng.
thì xảy ra va chạm với xe máy biển số bảy mươi bảy l một trăm mười nghìn hai trăm hai mươi hai
Hậu quả làm anh Lê Hữu Bảo nguy kịch, hai người khác bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Hiệp định đối tác tự nguyện về thực thi lâm luật, quản trị rừng và thương mại lâm sản.
Giữa Việt Nam và EU được ký kết ngày 19 tháng 10 năm 2000.
Được xem là giấy thông hành cho gỗ Việt Nam vào EU. Tuy nhiên, cùng với yêu cầu thắt chặt nguồn gốc gỗ.
Cũng đặt ra áp lực thay đổi với doanh nghiệp sản xuất trong ngành.
Nội dung chính của hiệp định VPA Flex là Việt Nam cam kết xây dựng và vận hành hệ thống.
Bảo đảm gỗ hợp pháp Việt Nam phù hợp với quy định của EU nhằm xác minh truy xuất nguồn gốc gỗ.
Trong toàn bộ chuỗi cung ứng, làm căn cứ để cơ quan có thẩm quyền của Việt Nam.
Cấp giấy phép cho các lô hàng gỗ và sản phẩm gỗ của Việt Nam xuất khẩu sang EU.
Đổi lại, các lô hàng gỗ và sản phẩm gỗ của Việt Nam có giấy phép theo quy định.
Sẽ không phải thực hiện trách nhiệm giải trình về nguồn gốc gỗ hợp pháp khi xuất khẩu vào EU.
đối lại các lô hàng gỗ và sản phẩm gỗ của việt nam xuất khẩu sang eu
Trên thực tế, trong khoảng 4.500 doanh nghiệp kinh doanh chế biến gỗ và lâm sản hiện nay.
Có đến 93% là có quy mô nhỏ và siêu nhỏ không tập trung.
Trong khi đó, nguồn gỗ từ rừng trồng trong nước chưa đáp ứng.
Được nhu cầu. Do vậy, khối lượng gỗ.
Nhập khẩu hàng năm rất lớn và từ.
Nhiều thị trường khác nhau nên việc lựa chọn.
Thị trường gỗ nhập khẩu đảm bảo 100.
Gỗ sạch là một thách thức không hề nhỏ.
Với cái hiệp định VPA FLEGT.
Nhiều người tưởng rằng.
Nó chỉ có tác động đối với.
Cộng đồng châu Âu, nhưng không.
Nó đòi hỏi tất cả mọi thị trường.
Mà đồ nội thất của Việt Nam.
Làm bằng gỗ, kể cả thị trường nội địa.
Cũng đều phải được làm bằng gỗ hợp pháp.
Đó là một cái vấn đề mà trong thời gian sắp tới.
Chúng ta phải lưu ý.
Đánh giá về tác động của hiệp định.
VPA Bled, Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cho rằng.
Đây là cơ hội mang lại tác động tích cực cho Việt Nam.
Trên cả ba lĩnh vực kinh tế, xã hội và môi trường.
Trong đó nổi bật hơn cả.
Là lợi ích về kinh tế, cụ thể là.
Nâng cao uy tín và hình ảnh ngành chế biến gỗ.
Xuất khẩu của Việt Nam trên toàn cầu.
Giúp mở rộng thị trường xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ.
Của ta sang các nước EU như Mỹ.
Nhật Bản, Hàn Quốc và các thị trường khác.
Góp phần thực hiện mục tiêu nâng kim ngạch.
Xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ.
Đạt từ 12 đến 13 tỷ usd vào năm 2025.
Vươn lên đứng thứ tư trên thế giới.
Nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Còn bây giờ, Mai Cường mời quý vị.
Trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục.
Theo dõi bản tin an ninh 24.
Sau ít phút dành cho quảng cáo.

Hiện nhiều giải pháp đảm bảo an ninh trật tự. Kết quả tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo, tỷ lệ phá án đạt 91%.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Khen thưởng đột xuất cho bà Thạch Thị Tha, 47 tuổi, quê Trà Vinh, tạm trú tại phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Người đã nhặt được của rơi có giá trị trả lại cho người đánh mất.
Trước đó vào ngày 28 tháng 11, trong lúc đi chợ ở phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa.
Bà Thạch Thị Tha thấy hai phụ nữ đi xe máy rơi túi ni lông màu xanh có rất nhiều tiền.
Một người phụ nữ khác đã nhặt được liền giấu đi.
Thấy vậy bà Tha đã lên tiếng và đem cọc tiền đem đến cơ quan công an tìm người đánh rơi để trả lại.
Qua xác minh, công an thành phố Bửu Hòa đã xác định được chủ nhân của số tiền này.
Được biết, bà Thạch Thị Tha là lao động nghèo đang ở trọ để làm thuê tại phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa.
Dịp này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa và chính quyền địa phương cũng đã tặng giấy khen và tiền thưởng cho bà Thạch Thị Tha về thành tích nói trên.
Tra Công đoàn Công an Nhân dân và công đoàn cơ sở trực thuộc Công đoàn Công an Nhân dân. Qua tập huấn nhằm nâng cao nhận thức cho đội ngũ cán bộ công đoàn chủ chốt về nghị quyết Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam, nghị quyết Đại hội Công đoàn Công an Nhân dân lần thứ 5, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân trong tình hình hiện nay, công tác tổ chức và công tác kiểm tra trong Công đoàn Công an Nhân dân.
Cập nhật thông tin văn bản chính sách mới có liên quan đến người lao động, định hướng hoạt động công đoàn Công an Nhân dân trong thời gian tới.
Hội nghị tập huấn diễn ra 5 ngày, từ ngày 3 tháng 12 đến hết ngày 7 tháng 12 năm 2018.